Xảy ra với nhiều loại hình công trình và phương tiện. Và một trong những nguyên nhân dẫn đến điều này đó là do hình.
xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi xin chào và hẹn gặp lại